Được biết, nạn nhân ăn bánh được phát tại bữa tiệc trung thu của trung cư nơi người thân của bé làm việc.
Sau đó bé có biểu hiện nôn ói và ngộ độc thực phẩm.
Ban quản lý trung cư nơi xảy ra vụ việc cũng phát đi thông báo nêu diễn biến vụ việc.
Mẫu bánh còn lưu cũng đã được cung cấp cho cơ quan chức năng đưa đi kiểm nghiệm, tiếp tục phối hợp điều tra, xác minh nguyên nhân.
Hôm nay, Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng đã đề nghị các tổ chức hành nghề công chứng trên địa bàn.
Tạm dừng giao dịch tài sản của 12 cá nhân và một công ty.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam.
Ở phường Bến Nghé, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Trước đó, Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng nhận được văn bản của cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Về việc đề nghị tạm dừng giao dịch các tài sản của 12 cá nhân và công ty cổ phần đầu tư Nam Nhật Khang.
Có trụ sở tại phường Bến Nghé, quận 1, tp hcm.
Người đại diện theo pháp luật là ông Phạm Khánh Phương để phục vụ công tác điều tra.
Xác minh vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư bất động sản Nhật Nam.
Vụ án này đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội ra quyết định khởi tố vào ngày 30 tháng 8 năm 2023.
Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng cũng đề nghị các tổ chức hành nghề công chức rà soát, cung cấp thông tin.
Tài liệu có liên quan tới những cá nhân, pháp nhân này cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội.
Sáng nay, một vụ sập cầu xảy ra tại xã Đồng Tâm.
Huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, sau nhiều ngày mưa lớn, cây cầu 5 tấn bất ngờ đổ sập.
Khiến hàng trăm hộ dân bị ảnh hưởng, một người may mắn thoát nạn.
Vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay, ở khu vực ấp 4 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú.
Bất ngờ nghe tiếng động lớn phát ra từ khu vực cầu 5 Tấn, người dân hoảng hốt chạy ra kiểm tra.
Thì phát hiện cây cầu đã bị đổ sập. Chính quyền địa phương xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú.
Phối hợp với các đơn vị liên quan nhanh chóng có mặt tại hiện trường kiểm tra xử lý.
Theo ghi nhận, cây cầu bị xác định đổ sập hoàn toàn một bên, toàn bộ phần móng.
Trụ đều bị đổ gãy, kéo theo đất đá bị sạt lở, đổ dồn xuống suối. Người dân địa phương cho biết.
Việc cầu 5 tấn bị sập gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt, nhu cầu đi lại hàng ngày.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra bắt quả.
Tang công ty trách nhiệm hữu hạn Toàn Năng Phát đóng tại phường Long Bình Tân.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, do ông Bùi Anh Dũng, 54 tuổi, làm giám đốc.
Đang có hành vi san chiết ga trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại nhà kho có diện tích khoảng 200 m hai của công ty.
Có ba nhân viên đang thực hiện hành vi sản xuất ga giả các nhãn hiệu và vận chuyển lên xe ô tô tải.
Để đưa đi bán cho khách hàng. Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tạm giữ 728 bình.
LPG thành phẩm, 494 vỏ bình LPG, 3 xe ô tô, 3 xe bồn, toàn bộ máy móc, công cụ san chiết ga.
Số lượng lớn màng co, tem chống hàng giả cùng các tang vật khác có liên quan.
Ông Bùi Anh Dũng và các nhân viên đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.